Ngày 2 tháng 8, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu cùng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 14 tỉnh Thanh Hóa.
Đã tiếp xúc cử tri các huyện Thọ Xuân và Triệu Sơn để báo cáo khái quát kết quả kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 14.
Cử tri huyện Thọ Xuân và Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa bày tỏ vui mừng phấn khởi về thành công của cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14.
và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Cũng như kết quả kiện toàn của các cơ quan Quốc hội, bầu cử nhân sự chủ chốt của Quốc hội, Chính phủ.
Các thành viên Hội đồng Quốc phòng An ninh tại kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 14.
Đồng thời cử tri cũng thẳng thắn đề xuất, kiến nghị với Đảng, Nhà nước cần tập trung nguồn lực, thu hút các thành phần kinh tế đầu tư phát triển nông nghiệp.
Nông thôn, thực hiện tốt chính sách tam nông, chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Cơ sở vật chất cho bệnh viện tuyến huyện, đáp ứng nhu cầu chăm sóc sức khỏe của nhân dân.
Quan tâm cải thiện, nâng cao chất lượng cuộc sống của người có công, bố trí vốn hỗ trợ cải thiện nhà ở cho người có công theo chính sách hiện hành.
Tăng cường quản lý vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm, việc sử dụng chất cấm trong sản xuất và chăn nuôi.
Phân cấp đầu tư, giám sát đầu tư công, xử lý rác thải, chất thải, bảo vệ môi trường nông thôn.
Quan tâm phát triển giáo dục, gắn đào tạo với sử dụng hiệu quả nguồn nhân lực sau đào tạo.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội khóa 14 tỉnh Thanh Hóa, ông Uông Chu Lưu đã trân trọng cảm ơn tình cảm, sự tin tưởng của cử tri đối với các đại biểu Quốc hội.
Đồng thời trao đổi, làm rõ thêm một số nội dung liên quan đến tình hình kinh tế xã hội của đất nước, của tỉnh Thanh Hóa.
Đặc biệt là những vấn đề được cử tri đặc biệt quan tâm.
Các ý kiến của cử tri sẽ được đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thanh Hóa tổng hợp, chuyển tới các cấp, các ngành quan tâm giải quyết.